Nắng khô kéo dài không chỉ gây thiếu nước, xâm nhập mặn gây gắt.
Mà còn ảnh hưởng lớn đến những cánh rừng ở khu vực Nam Bộ.
Và theo Cục Kiểm lâm, hiện nay hàng loạt các cánh rừng tại 19 tỉnh thành Nam Bộ.
Đều đang ở mức cảnh báo cháy cao nhất là mức cấp 5, mức cực kỳ nguy hiểm.
Cảnh báo thời tiết nắng khô vẫn kéo dài ở Nam Bộ ít nhất là trong 10 ngày tới.
Nắng liên tục hơn chục tiếng mỗi ngày khiến độ ẩm trong không khí chỉ còn từ 40 đến.
Nhiệt độ giữ ở mức cao từ 30 đến 34 độ, không loại trừ có điểm nắng nóng 35 độ ở miền Đông.
Nắng nóng kèm theo gió thổi, nếu xảy ra cháy sẽ rất dễ bùng phát thành các đám cháy lớn.
Vì vậy người dân tuyệt đối không sử dụng lửa trong rừng hay bìa rừng.
Tránh sơ suất nhỏ như đốt rác, vứt tàn thuốc có thể khiến cháy rừng bùng phát lan rộng.